Gây hậu quả nghiêm trọng tại các bệnh viện tuyến cơ sở. Bộ Y tế vào cuộc, yêu cầu điều tra làm rõ và báo cáo. Nếu thật sự có sự tắc trách của nhân viên y tế thì cần xử lý nghiêm minh.
Tất nhiên, có những trường hợp nằm ngoài khả năng của người thầy thuốc, dù cố gắng hết sức thì cũng không thể tránh khỏi thương vong.
Tuy nhiên, sau quá nhiều sự cố thì khó tránh khỏi việc người dân hoài nghi về năng lực, trình độ chuyên môn của người bác sĩ ở tuyến cơ sở.
Thưa hai vị khách mời, trong năm vừa qua thì đã có một số tai biến y khoa xảy ra.
Trong đó có tuyến y tế cơ sở và để lại hậu quả đáng tiếc.
Đối với mỗi một trường hợp thì đều có những hội đồng chuyên môn vào cuộc để có thể xác minh được nguyên nhân cụ thể.
Tuy nhiên thì qua những sự việc đó, dư luận và người dân thì đã đặt dấu hỏi rất là lớn về năng lực cũng như là trình độ chuyên môn của đội ngũ y bác sĩ ở tuyến cơ sở.
Thiết nghĩ thì nếu như là trong một số trường hợp mà cán bộ y tế ở tuyến cơ sở có trình độ chuyên môn cao hơn, đủ năng lực hơn thì liệu là có xảy ra những sự cố đáng tiếc như vậy hay không?
Các vị khách mời thì nghĩ sao về điều này? Xin mời bạn. Khi bệnh nhân nhập viện thì có thể xảy ra những cái rủi ro bất khả kháng. Trong số những nguyên nhân này thì 70% nguyên nhân là do lỗi hệ thống và chỉ có 30% là nguyên nhân do cán bộ y tế. Thì có thể là do kiến thức cũng như là do kinh nghiệm. Bên cạnh đấy thì cũng do là cái đạo đức nghề nghiệp cũng như là sức khỏe và cái thói quen hành vi ảnh hưởng đến gây ra những cái rủi ro không mong muốn, ví dụ như là thiếu kiến thức, kinh nghiệm.

Là thuốc, do đó rất dễ dẫn đến cái phản ứng bất khả kháng và có thể đấy là những cái rủi ro. Một yếu tố liên quan nữa đó là yếu tố môi trường. Rõ ràng với ở những cái bệnh viện tuyến trên mà rất là quá tải và gây ra một cái áp lực về tâm lý cho nhân viên y tế. Và một yếu tố nữa thì liên quan đến bệnh nhân là vấn đề là khi mà người bệnh thường hay đến đến cơ sở y tế muộn.
Và một yếu tố quản lý thì rõ ràng là vấn đề cơ chế tự chủ như chúng ta đã biết.
Bên cạnh cái mặt tích cực của nó thì cái cơ chế tự chủ thì cũng làm cho bệnh viện phải cắt giảm những cái chi phí đầu vào.
Đó là ví dụ như là vấn đề là cắt giảm cái nhân lực điều dưỡng.
Thì đấy là những cái nguyên nhân mà chúng tôi thấy rằng có 30% là sẽ do cán bộ y tế, còn 70% do hệ thống.
Tuy nhiên là những cái nguyên nhân vừa rồi thì nó cũng ảnh hưởng đến cái chất lượng cũng như cái khả năng cung ứng dịch vụ y tế và cái vấn đề rủi ro ở trong cơ sở y tế.
Do đó rõ ràng nếu nhân viên y tế mà có kinh nghiệm cũng như có tay nghề nghiệp vụ chuyên môn cao, với có một cái đạo đức nghề nghiệp.
Thì rõ ràng là đây là một cái yếu tố giảm thiểu cái rủi ro mà không đáng có tại cơ sở y tế.
Vậy thì còn ý kiến của ông ra sao, thưa giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Tuấn ạ?
Tai biến y khoa là một cái tai nạn nghề nghiệp, chúng ta thể nói là không thể tránh khỏi, kể cả những nền y tế rất là mạnh như là Hoa Kỳ hay là châu Âu.
Tuy nhiên cái hệ thống kiểm soát phải thật là tốt để làm sao cái lỗi hệ thống, chính là cái tỷ lệ phần trăm có cái tai biến y khoa cao nhất ấy, phải giảm thiểu đi.
Và cái thứ hai là vấn đề liên quan đến cá nhân người thầy thuốc thì họ phải được chăm sóc nhiều hơn, được đào tạo liên tục và đảm bảo.
Cái kỹ năng nghề nghiệp.
Và một trong cái quan trọng nhất mà chúng ta phải học tập của họ đó chính là các cái kỳ thi tuyển quốc gia để đạt được một trình độ nhất định thì mới có chứng chỉ hành nghề.
Ngay cả giáo sư đầu ngành, những chủ nhiệm bộ môn, những viện trưởng nếu mà muốn tham gia công tác khám chữa bệnh thì đều phải trải qua những kỳ thi đó.
Và kỳ thi đó được cấp bằng cái chứng nhận hành nghề đó chỉ trong một thời hạn nhất định thôi, chứ không phải suốt đời.
Chính vì thế người ta phải học học liên tục.
Và luôn luôn đặt một cái trình độ nhất định để đảm bảo là gì? Chúng ta điều trị bệnh nhân an toàn.
Chính vì thế mà chúng tôi nghĩ rằng là hiện nay chúng ta đang trên cái lộ trình làm việc đó.
Và chúng ta sẽ cố gắng làm sao hạn chế càng ít càng tốt các cái tai biến y khoa.
Và tất cả là vì sự an toàn người bệnh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, mặc dù còn nhiều thiếu sót nhưng cũng cần phải nhìn nhận rằng.
Năng lực của đội ngũ cán bộ y tế cơ sở cũng đã được nâng cao đáng kể.
Chúng ta không thể vì một số ít trường hợp đáng tiếc mà phủ nhận toàn bộ sự cố gắng của ngành y tế.
Trong việc nâng cao tay nghề, năng lực khám chữa bệnh của các y bác sĩ ở tuyến cơ sở.
Đối với tuyến y tế cơ sở, những nơi khó khăn nhất vẫn là ở nơi vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới hải đảo.
Ngư dân Nguyễn Bá Thụ là một trong số rất nhiều những ngư dân đã may mắn được Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ.
Cứu sống khi gặp nạn trong lúc đánh bắt tại khu vực huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Ngư dân này bị thoát vị bẹn, lên cơn đau dữ dội và lập tức được đưa tới trung tâm để cấp cứu.
Xác định đây là ca cấp cứu cần phải được mổ ngay.
Đội ngũ y bác sĩ tại Trung tâm Y tế Khu dân y Bạch Long Vĩ đã hội chẩn nhanh chóng và thực hiện ca phẫu thuật cứu sống tính mạng của bệnh nhân.
Nếu các bác sĩ không có năng lực, không có tay nghề, thì tính mạng bệnh nhân sẽ vô cùng nguy hiểm. Ở đây thì có quân y và y tế của huyện đảo Bạch Long Vĩ, thì nói chung là nhiều cái nó cũng được thuận lợi. Thực hiện kết luận 72 Bộ Chính trị, chúng tôi đang xây dựng phát triển huyện đảo Bạch Long Vĩ thành trung tâm hậu cần nghề cá tìm kiếm cứu nạn. Thì việc phát triển y tế cũng là việc đóng góp hết sức quan trọng vào cái thực hiện cái mục tiêu lớn này, chăm sóc bảo vệ sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân huyện đảo. Mặc dù

chăm sóc bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân huyện đảo
mặc dù có nhiều khó khăn do điều kiện địa hình và thông tin
hoặc có bất kỳ ưu tiên có thể tham gia phát triển hành tinh doanh vụ
việc phát triển y tế cũng là việc cho ta ở cơ quan tài năng sản xuất về nước
nơi đây dịch vụ của bà ơi bà sẽ dùng lực như trênir
việc phát triển bảo vệ sức khỏe cho cá và tìm kiếm nguyên nạn

hoặc có bất kỳ ưu tiên có thể tham gia phát triển hành tinh doanh vụ